Trong tháng 3, khu vực Hà Nội tiếp tục có giá trị thông số bụi mịn PM 2.5 cao nhất.
Đặc biệt là tại trạm Mỹ Đình, có ngày chất lượng không khí ở mức nguy hại.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe.
Thủ đô Hà Nội cũng như một số đô thị khác ở khu vực miền Bắc vẫn đang trong thời gian.
Ghi nhận nồng độ các chất ô nhiễm trong không khí, trong đó có bụi mịn PM 2.5 cao nhất trong năm.
Chỉ khi thời tiết có sự thay đổi do có mưa hoặc tốc độ gió tăng, giảm tình trạng sương mù.
Thì chất lượng không khí mới có thể cải thiện.
Do vậy, người dân cần theo dõi thường xuyên các bản tin về chất lượng không khí.
Sử dụng khẩu trang chống bụi khi ra đường.